Ở trên cái rốn Đồng Tháp 10 có anh Cao Phú Khánh sinh năm 1986 ở ấp 2 xã Long Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Là một đoàn viên tiêu biểu của tỉnh Long An và anh luôn tiên phong trong sản xuất nông nghiệp.
Với 1,2 hectare đất trồng lúa kết hợp nuôi thủy sản và cho lai tạo giống thủy sản đặc sản, mỗi năm thu về lợi nhuận gần 1 tỷ đồng.
Qua đó giúp hàng chục hộ dân nuôi thủy sản các loại đạt hiệu quả rất cao.
Với trình độ học vấn 12/12, sau khi tốt nghiệp phổ thông, anh Khánh gia nhập lực lượng vũ trang làm nghĩa vụ công dân.
Sau 2 năm hoàn thành nhiệm vụ, năm 2010, anh bắt tay vào nuôi 1.000 con ếch thịt.
Sau khi trừ chi phí thu lãi 4,6 triệu đồng và còn lại 100 con ếch bố mẹ để cho sinh sản nhân giống. Mô hình nuôi thủy sản này của em thì phát triển từ năm 2010 thì cho đến nay thì cũng đã được.
Trong cái quá trình nuôi thì em cũng tự tìm tòi nghiên cứu học hỏi thêm ở những cái địa phương khác như ở Đồng Tháp đã đi trước.
Rồi từ đó về em cũng là tự nghiên cứu để sinh sản nhân tạo ra cái con ếch, con cá rô và con cá trê vàng.
Từ mô hình nuôi ếch, anh Khánh còn sản xuất thành công mô hình nuôi thủy sản kết hợp trồng lúa, giúp cho hàng chục hộ nông dân thoát nghèo.
Hướng dẫn của anh Khánh thì theo cái kỹ thuật của anh Khánh để mình làm. Cũng có sự giúp đỡ của anh Khánh nên thanh niên ở xã thì cũng mạnh dạn phát triển những mô hình để mình chăn nuôi thủy sản cho cái vùng nông thôn mình nó phát triển hơn nữa.
Với các mô hình nuôi ếch, lươn và cá trên diện tích 1 hectare và 2.000 m hai làm trại sản xuất giống nhân tạo.
Các loại thủy sản nằm sát bên bờ sông Vàm Cỏ Tây.
Sau khi trừ tất cả chi phí hàng năm, anh lãi gần 1 tỷ đồng một năm.
Không những vậy, anh còn giúp nhiều hộ dân trong ấp có công việc ổn định.